Chỉ có gần 27% công trình cấp nước sinh hoạt tập trung hoạt động hiệu quả và bền vững.
Đây là con số được Trung tâm Nước sạch và Vệ sinh Môi trường Nông thôn tỉnh Bắc Giang điều tra.
Trong đợt triển khai thực hiện bộ chỉ số theo dõi đánh giá nước sạch nông thôn năm hai nghìn.
Ở 230 xã thuộc 10 huyện, thành phố trong tỉnh.
Có tổng số 130 công trình cấp nước tập trung được điều tra.
Ngoài 27% công trình hoạt động bền vững thì còn lại là số công trình hoạt động tương đối bền vững.
Hoạt động kém bền vững, đặc biệt số công trình không hoạt động chiếm trên ba mươi sáu.
Để khắc phục tình trạng này, những năm qua tỉnh Bắc Giang đã đẩy mạnh thu hút các doanh nghiệp.
Vào đầu tư các công trình nước sạch quy mô lớn.
Đồng thời, thực hiện tốt chủ trương xã hội hóa công trình nước sạch.
Tuy nhiên vẫn chưa có nhiều tiến triển.